Vào lúc 17 h 10 phút ngày 24 tháng 9, Đài Thông tin Duyên Hải Bến Thủy đóng tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An nhận được thông tin về việc tàu cá NA 99978 TS của ngư dân phường Quỳnh Phương bị hỏng máy thả trôi tự do cần cứu nạn.
Khu vực bị nạn cách cảng Cửa Hội, thị xã Cửa Lò khoảng 75 hải lý. Trên tàu có 7 ngư dân, trong đó có một ngư dân bị ốm, khó thở.
Đến khoảng 3 giờ ngày 25 tháng 9, tàu cứu nạn của Hải đội 2 Biên phòng Nghệ An đã tiếp cận được tàu NA 99978 TS, tiến hành công tác cứu nạn, khám sức khỏe cho các ngư dân.
Đến 15 giờ cùng ngày, lai dắt tàu cá cùng 7 ngư dân vào bờ an toàn.